chủ tịch nước trần đại quang đã tới dự và đánh chống phát động tết trồng cây
Phát biểu phát động Tết trồng cây, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh.
Trước những diễn biến khó lường của biến đổi khí hậu, đòi hỏi phát triển kinh tế bền vững.
phải đi đôi với bảo vệ môi trường, trở thành yêu cầu sống còn với mọi quốc gia.
Thì việc trồng cây, trồng rừng và bảo vệ rừng ngày càng có ý nghĩa to lớn và hết sức quan trọng.
Trên tinh thần này, Chủ tịch nước Trần Đại Quang kêu gọi các tầng lớp nhân dân cả nước.
Hăng hái tham gia trồng cây, trồng rừng, phù hợp với điều kiện của từng nơi, từng vùng.
Gắn với hoạt động phát triển kinh tế xã hội và bảo vệ môi trường.
Các tầng lớp nhân dân cần nâng cao ý thức trách nhiệm và có nhiều biện pháp cụ thể thiết thực để bảo vệ rừng.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang và đoàn công tác đã tới thăm khu lưu niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh với công nhân ngành than.
Trước đó cùng ngày, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến thăm và làm việc.
Chúc Tết tập thể cán bộ, công chức, viên chức các sở, ban ngành của tỉnh Quảng Ninh.
Thưa quý vị, nền nông nghiệp Việt Nam trong giai đoạn này phải là một nền nông nghiệp hữu cơ công nghệ cao.
Nông nghiệp sạch và là một nền nông nghiệp thông minh, sản xuất theo nhu cầu thị trường.
Hướng vào gần 100 triệu dân trong nước với thực phẩm sạch, lương thực sạch.
Đồng thời phải hướng vào nông nghiệp xuất khẩu như rau củ quả, chăn nuôi.
Và như vậy cần phải cởi trói cho nông nghiệp.
Đây là phát biểu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vào sáng nay.
Tại lễ khởi động sản xuất nông nghiệp công nghệ cao tại nông trường Vineco Hà Nam do tập đoàn Vingroup đầu tư.
Với nền nông nghiệp vẫn còn lạc hậu đã dẫn đến chi phí lớn và hậu quả là đời sống của người nông dân vẫn còn rất thấp.
Thủ tướng chỉ rõ nền nông nghiệp hiện nay chưa an toàn thực phẩm cho toàn dân.
Nền nông nghiệp chưa an toàn thực phẩm cho toàn dân và xuất khẩu.
Và một nền nông nghiệp vẫn theo thói quen canh tác còn lạc hậu, nhất là nhiều vùng của đất nước.
Và một nền nông nghiệp mà cây lúa, nhất là lúa nước, chiếm chỉ đạo.
Tất nhiên an ninh lương thực là cần thiết.
Nhưng mà 35 tỷ người này là chưa phải có nhu cầu lương thực như cái mức hiện nay.
Cho xuất khẩu gạo luôn luôn gặp khó khăn và hiệu quả thấp.
Thủ tướng nêu rõ doanh nghiệp tư nhân sẽ cùng với hợp tác xã để làm nông nghiệp.
Vì vậy cần khuyến khích khởi nghiệp trong nông nghiệp, áp dụng điện toán đám mây vào nông nghiệp để có một nền nông nghiệp thông minh ở Việt Nam.
Thủ tướng yêu cầu cần phải mở rộng thị trường, nâng cao chất lượng, xây dựng thương hiệu, áp dụng thương mại điện tử trong tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp.
Thủ tướng yêu cầu quy hoạch sử dụng đất các địa phương theo hướng mở rộng hạn điền.
Thủ tướng đồng ý chủ trương sẽ báo cáo Quốc hội sửa luật đất đai 2013 theo kiến nghị của các địa phương.
Bên cạnh đó, các địa phương cũng cần quan tâm hỗ trợ điện nước để hỗ trợ tưới tiêu cho khu nông nghiệp công nghệ cao.
Cần khuyến khích áp dụng giống mới, công nghệ mới và hợp tác với nước ngoài.
Thủ tướng khẳng định chính phủ sẽ đồng hành với doanh nghiệp trong sản xuất nông nghiệp công nghệ cao. Chính phủ đồng hành cùng doanh nghiệp để tạo điều kiện cho doanh nghiệp cũng như hợp tác xã làm nông nghiệp công nghệ.

Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành cần phải nghiên cứu và mở rộng phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Để sửa đổi chính sách cần phải sửa sớm.
Nghị định 210, nhất là nông nghiệp công nghệ cao, và cần phải sửa xong nghị định này trong tháng 3.
Các luật và các quy định có liên quan cần sửa trong phạm vi thì phải báo cáo Chính phủ để chủ động báo cáo Quốc hội.
Nhằm tạo điều kiện cho nông nghiệp công nghệ cao phát triển.
Hiện dự án VinEco Hà Nam nằm tại xã Xuân Khê và xã Nhân Bình, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Là một trong 14 nông trường của công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư phát triển sản xuất nông nghiệp VinEco.
thuộc tập đoàn Vingroup.
Dự án có diện tích 180 ha với tổng số vốn đầu tư gần 300 tỷ đồng.
Trong khuôn khổ chuyến thăm Hà Nam, sáng nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới thăm công ty trách nhiệm hữu hạn.
Hệ thống dây dẫn Sumi Việt Nam, doanh nghiệp 100% vốn đầu tư của Nhật Bản.
Có trụ sở tại khu công nghiệp Đồng Văn 2, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Đây là doanh nghiệp chuyên sản xuất các loại dây dẫn điện trong ô tô và xe máy.
Công ty Sumi Việt Nam bắt đầu hoạt động từ tháng 2 năm 2008.
Và đến thời điểm hiện tại đã có khoảng hơn 4 nhân viên người lao động.
Tham quan các mô hình phân xưởng sản xuất, tìm hiểu quy trình chế tạo hoàn thiện sản phẩm.
Nói chuyện với lãnh đạo công nhân của các công ty, nhà máy, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chúc mừng lãnh đạo công ty Sumi Việt Nam.
Hoạt động sản xuất kinh doanh có hiệu quả tại Việt Nam, đóng góp vào quá trình phát triển kinh tế xã hội của địa phương và cả nước.
Thủ tướng cũng biểu dương những nỗ lực của doanh nghiệp, trong đó trực tiếp là đội ngũ lao động làm việc tại các phân xưởng sản xuất.
Và mong muốn đội ngũ công nhân cần chịu khó học hỏi nắm bắt những kinh nghiệm và mong muốn đội ngũ công nhân cần chịu khó học hỏi, nắm bắt những kinh nghiệm, kỹ thuật sản xuất hiện đại.
Để vươn lên làm chủ thiết bị máy móc, tiến tới sản xuất ở tầm cao mới.
Thủ tướng cũng đề nghị công ty trách nhiệm hữu hạn hệ thống dây dẫn Sumi Việt Nam.
Tiếp tục mở rộng quy mô sản xuất kinh doanh, ngày càng nâng cao thu nhập ổn định cho công nhân, người lao động.
Còn trong buổi làm việc đầu năm mới tại Kiểm toán Nhà nước vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu.
Muốn kiến tạo phát triển tốt thì phải điều hành và còn quản lý tốt kiểm toán nhà nước, không phải chỉ phát hiện sai phạm.
Mà điều quan trọng hơn là qua kiểm toán cần phát hiện lỗ hổng, chỗ bất hợp lý của pháp luật để phá làn.
Nhằm hoàn thiện thể chế và kiểm toán nhà nước trước hết cũng cần phải liêm chính.
Năm 2016, Kiểm toán nhà nước đã kiến nghị sửa đổi bổ sung.
Thay thế hủy bỏ 110 văn bản nhằm bịt lỗ hổng thất thoát, lãng phí từ cơ chế chính sách.
Hai nghị định, hai thông tư, hai nghị quyết, 19 quyết định và 85 văn bản khác.
Đồng thời, Kiểm toán nhà nước đã kiến nghị xử lý trách nhiệm theo quy định của pháp luật.
Đối với hàng trăm tập thể và cá nhân đối với những tồn tại, sai phạm phát hiện thông qua hoạt động kiểm toán.
Chuyển nhiều vụ việc có dấu hiệu vi phạm pháp luật sang cơ quan điều tra.
Cung cấp hàng chục bộ hồ sơ, tài liệu cho các cơ quan nhà nước có thẩm quyền để phục vụ công tác kiểm tra, giám sát và thực hiện tố tụng.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng nhấn mạnh đây là kênh thông tin quan trọng để chính phủ thấy được những thể chế chính sách chưa phù hợp.

phát biểu tại buổi làm việc thủ tướng nhấn mạnh đây là kênh thông tin quan trọng để chính phủ thấy được những thể chế chính sách chưa phù hợp

Điểm đến đầu tiên mà lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh chọn đến chúc Tết và kiểm tra chính là nút giao thông Mỹ Thủy, quận 2, Thành phố Hồ Chí Minh.
Đây cũng là các tuyến đường ra vào cảng Cát Lái có lượng xe vận chuyển hàng hóa cực lớn với hơn 18.000 lượt xe tải, container.
Vì vậy khu vực này thường xuyên xảy ra ùn tắc nghiêm trọng và làm ảnh hưởng đến quá trình vận chuyển hàng hóa ra vào cảng.
Đến công trường, Bí thư Đinh La Thăng bày tỏ sự quan ngại khi thấy số lượng nhân công làm việc khá thưa, giám sát công trình không mặc trang phục giám sát.
Bí thư Thành ủy đã có chỉ đạo tại chỗ và đề nghị rút ngắn thời gian thi công 3 tháng.
Đối với những công trường loại này là cứ cuối ngày là ông phải giao ban, kiểm điểm công việc trong ngày, ngày hôm sau làm những việc gì.

Không được rồi. Tôi xin nói đây có ông Đạt từ trước ở sông Đà đây. Một ngày giao ban 3 lần. Giao ban máy sống hết. Ca hết. Đó. Cứ hết ca hết kíp là phải giao ban. Chui vào trong hầm để giao ban. Chứ không ông làm này thì chưa được, ông phải ông lên lại tiến độ găng.
Tôi tổ chức lại giải pháp thi công, rút ngắn cho tôi 3 tháng. Dạ, Dạ vâng. Được không? Tụi em Chắc chắn là được.
Cũng trong sáng nay, đoàn chúc Tết và kiểm tra do Bí thư Đinh La Thăng dẫn đầu đã đến công trình xây dựng nút giao thông hoàn chỉnh tại cổng chính Đại học Quốc gia thành phố.
Đây là dự án mở rộng huyết mạch xa lộ Hà Nội với quốc lộ 1 ngay tại nút giao thông Tân Vạn, vốn được coi là điểm đen tại cửa ngõ thành phố.
Đại diện phía công ty thi công đã cam kết sẽ hoàn thành tiến độ.
Công ty đã lên kế hoạch rất là chi tiết, lên tiến độ rất là chi tiết.
Sau Tết này thì cái việc mà tăng cường thêm cái lực lượng xe máy thiết bị khoảng gấp 3 lần cái lực lượng hiện nay.
Để đảm bảo rằng là những cái mà đã lập cái tiến độ cho các mốc tháng 6, tháng 7, tháng 8 và hoàn thiện cho tháng 10 của năm nay là chắc chắn sẽ được hoàn thành.
Ngoài ra thì công ty cũng đã chuẩn bị sẵn cái lực lượng về kỹ thuật, về cái vật tư vật liệu.
Thi công, biện pháp tổ chức thi công của các hạng mục cầu vượt để đảm bảo thi công đồng bộ trên tất cả các cái mũi, các cái hướng thi công của toàn dự án.
Trước tình trạng ùn ứ giao thông khiến nhiều lúc nhiều nơi, việc di chuyển trong thành phố trở thành nỗi khổ của nhiều người dân.
Và điều này ảnh hưởng tới kinh tế của thành phố.
Chính vì vậy, lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh coi việc phải cải thiện tình hình giao thông là nhiệm vụ cấp bách cần phải làm ngay.
Ở phần tiếp theo của chương trình.
Rộn ràng các lễ hội đầu xuân Đinh Dậu.
Chính thức áp dụng mức phạt mới với hành vi mất vệ sinh công cộng.
Sáng nay tại Ninh Bình, Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Ninh Bình đã tổ chức khai mạc lễ hội Chùa Bái Đính 2019.
Tới dự lễ có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Về phía Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Có Hòa thượng Thích Thanh Đàm, Ủy viên Hội đồng chứng minh.
Trong không khí trang nghiêm của buổi lễ, Phó Thủ tướng Chính phủ Trương Hòa Bình và bà Nguyễn Thị Thanh.
Bí thư Tỉnh ủy Ninh Bình đã đánh trống khai chiêng mở hội.
Tiếp đó, các đại biểu cùng các chư tôn đức đã dâng hương tại chùa Thượng, thả chim phóng sinh.
Cầu nguyện cho năm mới mưa thuận gió hòa, quốc thái dân an.
Gần 1.000 năm qua, ngôi chùa Bái Đính cổ vẫn còn đó, chứng tỏ sức sống bền bỉ trong đời sống tâm linh của người Việt.
Chùa Bái Đính Cổ còn là di tích lịch sử cấp quốc gia gắn liền với đất cố đô Hoa Lư, vừa có ý nghĩa tâm linh và danh thắng.
Đến những năm đầu thế kỷ 21, địa danh Bái Đính ngày càng được nhiều người biết đến và đã vượt ra ngoài khuôn khổ địa phương.
Khi nơi đây được xây dựng chùa Bái Đính lớn nhất khu vực Đông Nam Á với quy mô hoành tráng đồ sộ.
Nhằm bảo tồn, tôn tạo và phát huy giá trị văn hóa phi vật thể của vùng đất cố đô Hoa Lư có bề dày hàng nghìn năm.
Trong tương lai không xa, chùa Bái Đính sẽ trở thành trung tâm văn hóa tâm linh lớn nhất nước ta.
Lễ hội có thời gian dài nhất của cả nước đã chính thức khai hội.
Hàng nghìn du khách thập phương đã ngược dòng suối Yến để đến với quần thể di tích Chùa Hương.
Ngay từ sáng.
Sớm, hàng nghìn du khách thập phương đã ngược dòng suối Yến đến với quần thể di tích Chùa Hương.
Nếu như trong các ngày trước, tình trạng chen lấn diễn ra thường xuyên.
Thì trong ngày khai hội hôm nay, mặc dù dòng người đổ về đông nhưng rất trật tự và nghiêm chỉnh.
Điều này khiến những du khách khi đến với lễ hội Chùa Hương năm nay cảm thấy hài lòng và phấn khởi.
Quang hơn như mọi năm. Và năm nay cái hay cái là tôi thấy cái công trình của vệ sinh công cộng là tôi thấy rất là hay so với cá nhân tôi.
Đây là lần thứ tư mình đến với chùa Hương. Mỗi lần mình đến thì mình cảm thấy rất là vui và hào hứng.
Khi mà mình đến đây, mình mong muốn là mình đến để lễ cầu may với cả đi tham quan cảnh chùa xem là khi mà quê mình có mỗi ngày một khác hơn không.
Lễ hội Chùa Hương 2017 có được những chuyển biến tích cực như trên.
Là nhờ sự chung tay từ các cấp chính quyền cùng người dân địa phương và du khách thập phương.
Để giữ gìn được cho một môi trường từ vệ sinh an toàn thực phẩm, rồi bầu không khí, không gian, cảnh quan.
Thì là cả một vấn đề rất là lớn giữa nhà chùa, tăng ni trong nhà chùa, trong Phật giáo của huyện Mỹ Đức cùng với.
Kết hợp cùng với ban tổ chức và bà con Phật tử du khách về hành hương.
Lễ hội Chùa Hương diễn ra đến hết ngày 25 tháng 3 âm lịch.
Đây là lễ hội kéo dài nhất trong cả nước, mỗi năm thu hút hàng triệu du khách gần xa tới tham quan, vãn cảnh.
Còn tại Hà Tĩnh, sáng nay, tỉnh Hà Tĩnh cũng đã long trọng tổ chức lễ khai hội chùa Hương Tích thuộc huyện Can Lộc.
mở đầu năm du lịch hai nghìn mười bảy
Theo ban quản lý chùa Hương Tích, năm nay thời tiết thuận lợi nên du khách đến dâng hương vãn cảnh chùa rất đông.
Phát biểu khai mạc lễ hội, lãnh đạo tỉnh Hà Tĩnh đã khái quát lịch sử khu di tích chùa Hương Tích.
Nơi được mệnh danh là Hoan Châu đệ nhất danh lam.
Xếp vào hạng 21 thắng cảnh nổi tiếng nhất của nước Nam xưa, đến nay đã có trên 300 tỷ đồng được đầu tư vào chùa Hương Tích.
Trong đó năm 2017, tập đoàn An Viên và tập đoàn Vingroup sẽ khánh thành việc trùng tu, tôn tạo nền Trang Vương với tổng kinh phí trên 50 tỷ đồng.
Dự án cải thiện cơ sở hạ tầng du lịch hỗ trợ cho tăng trưởng toàn diện vùng tiểu sông Mekong mở rộng của Ngân hàng Phát triển châu Á.
Sẽ khởi động đầu tư một số hạng mục tại chùa với nguồn vốn 7 triệu đô la Mỹ.
Theo thống kê năm 2016, chùa Hương Tích thu hút trên 15 vạn lượt khách.
Từ ngày mùng 1 đến sáng mùng 6 tháng Giêng năm nay, chùa đã thu hút hơn 4,5 vạn lượt khách đến dâng hương và vãn cảnh.
Lễ hội chùa Hương Tích năm nay diễn ra từ mùng 6 tháng Giêng đến hết tháng 3 âm lịch với nhiều hoạt động văn hóa, văn nghệ và thể thao đặc sắc.
Chuyển sang với một số thông tin đáng chú ý khác, Tổng cục Thống kê cho biết chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 1 năm 2017 tăng 0,46% so với tháng trước và tăng 5,22% so với cùng kỳ năm trước.
CPI tháng 1 năm 2017 tăng chủ yếu là do nhu cầu tiêu dùng cuối năm tăng nên giá một số mặt hàng về lương thực, đồ uống, may mặc tăng cao hơn tháng trước.
Trong 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ có 9 nhóm tăng gồm giao thông, thuốc và dịch vụ y tế.
Nhà ở và vật liệu xây dựng, hàng hóa và dịch vụ khác, giáo dục.
Do bản thỏa thuận thương mại về xuất khẩu gạo giữa Việt Nam và Philippines vừa được gia hạn nên giá gạo trong nước tháng 1 đã tăng hơn so với tháng trước.
Giá dịch vụ y tế điều chỉnh tăng, một số tỉnh thành phố cũng tăng học phí.
Trong khi đó nhóm hàng ăn và dịch vụ ăn uống, bưu chính viễn thông giảm.
Trong tháng 1, lạm phát chung có mức tăng cao hơn lạm phát cơ bản.
Điều này phản ánh biến động giá do yếu tố thị trường có mức tăng cao, đó là giá lương thực, giá dầu và yếu tố điều hành giá cả qua việc điều chỉnh tăng giá dịch vụ y tế và giáo dục.
Lạm phát cơ bản tháng 1 năm 2017 so với cùng kỳ ở mức dưới 2%, phản ánh chính sách tiền tệ vẫn đang điều hành ổn định.
Thưa quý vị, từ ngày 1 tháng 2 năm 2017, hành vi vệ sinh cá nhân không đúng nơi quy định sẽ bị phạt từ 1 đến 3 triệu đồng.
Vứt rác thải bừa bãi tại khu trung cư, thương mại sẽ bị phạt từ 3 đến 5 triệu đồng.
Nghị định của Chính phủ về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bảo vệ môi trường đã quyết định tăng mức phạt đối với một loạt các hành vi vi phạm vệ sinh nơi công cộng.
Cụ thể, hành vi vệ sinh cá nhân không đúng nơi quy định tại khu vực chung cư, thương mại, dịch vụ hoặc nơi công cộng sẽ bị phạt tiền từ 1 tới 3 triệu đồng.
Hành vi vứt rác thải bỏ đầu mẩu và tàn thuốc lá không đúng nơi quy định tại khu vực chung cư, thương mại, dịch vụ hoặc nơi công cộng sẽ bị phạt tiền từ 500.000 đồng tới 1 triệu đồng, gấp 10 lần mức phạt được quy định trước đây.
Tương tự, hành vi vứt thải bỏ rác sinh hoạt không đúng nơi quy định sẽ bị phạt tiền từ 3 tới 5 triệu đồng, mức phạt tiền từ 5 tới 7 triệu đồng được áp dụng đối với hành vi vứt rác thải sinh hoạt trên vỉa hè, đường phố hoặc vào hệ thống thoát nước thải đô thị và hệ thống thoát nước mặt trong khu vực đô thị.
Trong phần tin quốc tế, Liên Hợp Quốc kêu gọi Tổng thống Mỹ bãi bỏ sắc lệnh nhập cư. Mỹ, Fed giữ nguyên lãi suất cơ bản.
Liên quan đến sắc lệnh nhập cư gây tranh cãi của Tổng thống Mỹ Donald Trump, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc ông Antonio Guterres kêu gọi Tổng thống Mỹ Donald Trump bãi bỏ càng sớm càng tốt.
Sắc lệnh cấm nhập cảnh vào Mỹ đối với các công dân 7 quốc gia có người Hồi giáo chiếm đa số.
Người đứng đầu tổ chức quốc tế lớn nhất thế giới quan ngại về những quyết định phá hoại sự toàn vẹn của các thể chế quốc tế bảo vệ người tị nạn.
Theo Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres, các quốc gia có quyền ngăn chặn sự thâm nhập của các tổ chức khủng bố, nhưng không được dựa trên sự phân biệt đối xử liên quan đến tôn giáo.
Sắc tộc hay quốc tịch của một cá nhân.
Ông Guterres bày tỏ quan ngại sẽ ngày càng có nhiều biên giới đóng lại đối với những người tị nạn chạy trốn khỏi các cuộc xung đột và tình trạng bị đàn áp.
Đồng thời khẳng định điều này là vi phạm luật quốc tế về bảo vệ người tị nạn.
Tổng thống Ukraine Petro Poroshenko đang lên kế hoạch tiến hành trưng cầu ý dân về việc liệu Ukraine có nên gia nhập NATO hay không.
4 năm trước chỉ có 16% người dân Ukraine ủng hộ, song giờ đây tỷ lệ này đã tăng lên 54%.
Tổng thống Ukraine Petro Poroshenko cam kết sẽ thực hiện mong muốn của người dân.
Ông Poroshenko cũng cam kết sẽ làm tất cả để trở thành thành viên tổ chức quân sự này nếu có sự ủng hộ của người dân Ukraine.
Theo thông tin được đăng tải trên website của tổ chức quân sự này, NATO và Ukraine có mối quan hệ thân thiết kể từ đầu năm 1990.
Và mối quan hệ giữa hai bên được NATO xem là một trong những mối quan hệ đối tác quan trọng của tổ chức này.
Tuy nhiên, theo đánh giá của giới chuyên gia, việc NATO kết nạp Ukraine thành thành viên sẽ vấp phải sự phản ứng của Nga.
Trước đó, Nga từng chỉ trích NATO vi phạm các cam kết ban đầu khi kết nạp Ba Lan và các quốc gia Đông Âu khác làm thành viên của tổ chức này vào những năm.
1990. Trong khi đó, Hy Lạp cho biết các máy bay quân sự của Thổ Nhĩ Kỳ đã nhiều lần xâm phạm không phận nước này.
Cáo buộc trên được đưa ra trong bối cảnh căng thẳng giữa hai nước gia tăng sau khi Athens từ chối dẫn độ 8 quân nhân Thổ Nhĩ Kỳ bị cáo buộc tham gia đảo chính hồi tháng 7 năm ngoái.
Bộ Quốc phòng Hy Lạp thông báo đã ghi nhận tới 130.
8 vụ vi phạm của các máy bay quân sự Thổ Nhĩ Kỳ tại các đảo ở miền Trung và Nam biển Ege, đồng thời cho biết lực lượng bộ này đã tiến hành ngăn chặn.
Bộ trưởng Quốc phòng Hy Lạp Panos Kammenos đã chỉ trích hành động của quân đội Thổ Nhĩ Kỳ.
Ông Kammenos nhấn mạnh Hy Lạp luôn mong muốn hòa bình và sẽ ngăn chặn bất kỳ chuyến bay nào vi phạm không phận hay quấy rối trên biển Ege.
Hồi tuần trước, Tòa án tối cao Hy Lạp đã ra phán quyết từ chối dẫn độ một nhóm gồm 8 quân nhân Thổ Nhĩ Kỳ bị Ankara cáo buộc có liên quan tới âm mưu đảo chính quân sự bất thành hồi tháng 7 năm 2000.
Khi âm mưu đảo chính bị đập tan, nhóm binh sĩ này đã dùng máy bay trực thăng chạy trốn tới thành phố Alexandroupolis ở miền Bắc Hy Lạp và xin tị nạn chính trị tại đây.
Cảnh sát Israel bắt đầu sơ tán các nhà định cư mà chính quyền nước này cho là trái phép tại khu Amona ở bờ Tây, theo phán quyết của tòa án.
Song vấp phải sự phản đối của người định cư Do Thái tại đây.
Đây là lần đầu tiên trong 4 năm qua, chính phủ Israel tiến hành sơ tán người định cư khỏi một tiền đồn Do Thái.
Hàng nghìn cảnh sát và nhiều xe buýt đã vào Amona để tiến hành giải phóng mặt bằng tại đây.
Trước đó, quân đội đã ra lệnh cho người định cư Do Thái sơ tán trong vòng 48 giờ và chặn các ngả đường dẫn đến Amona.
Tuy nhiên, hàng trăm người định cư phản đối phán quyết trên đã biểu tình chống lại các cảnh sát đang làm nhiệm vụ.
Những người biểu tình cực hữu đã đụng độ với cảnh sát, đốt lốp xe và ném đá vào cảnh sát.
Có ít nhất 20 cảnh sát bị thương nhẹ, 13 người biểu tình quá khích bị bắt giữ.
Khu định cư Amona nằm ở phía đông thành phố Ramallah do những người Israel cực hữu xây dựng trên đất tư nhân của người Palestine mà không xin phép chính quyền.
Trong nhiều tháng qua, việc di rời khu định cư Amona đã trở thành vấn đề nóng trên chính trường cũng như xã hội Israel.
Trong phiên họp đầu tiên kể từ khi Tổng thống Mỹ Donald Trump chính thức lên nắm quyền.
Ngân hàng Dự trữ Liên bang Mỹ Fed quyết định chưa thay đổi mức lãi suất hiện tại, đồng thời để ngỏ khả năng từng bước nâng mức lãi suất với tốc độ trong tương lai.
Tuyên bố chính thức của Fed ghi nhận mức tăng trưởng kinh tế tiếp tục được duy trì cùng thị trường việc làm và sự cải thiện niềm tin của người tiêu dùng và doanh nghiệp.
Tuy nhiên, văn bản này không đề cập tới một số nhân tố có thể ảnh hưởng tới chi tiêu như chính sách thuế hay chi tiêu của chính quyền Tổng thống Trump.
Trong khi đó, Ủy ban Thị trường mở Liên bang, cơ quan hoạch định chính sách của Fed,
Dự đoán tình hình kinh tế sẽ tiếp tục cải thiện theo chiều hướng ổn định, tạo điều kiện để Fed từ từ tăng lãi suất.
Giới chuyên gia cho rằng Fed đang thận trọng trong các quyết sách của mình.
Trước đó, Chủ tịch Fed Janet Yellen từng tuyên bố cơ quan này sẽ theo dõi sát sao các chính sách của chính quyền tân Tổng thống Mỹ Donald Trump.
chủ tịch fed đã buộc rằng chỉ những điều gì đủ để kết quả ra là một mọi việc trước đây

và đã đổi bộ tổng thống của các chính sách từ từ tăng lãi suất cho các chính sách có vẻ đáng chú ý

và đã đổi bộ tổng thống cho các chính sách đối với các chính sách đối với các chính sách đối với các chính sách đối với các chính sách